Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng đoàn công tác Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã đến thăm khu di tích quốc gia đặc biệt.
Rừng Trần Hưng Đạo là nơi thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch đã tới dâng hương tưởng niệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Và 34 chiến sĩ đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân, viết lưu bút tham quan khu di tích.
Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí trong đoàn công tác kính cẩn dâng hoa, dâng hương đại tướng.
Người anh cả của quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc công ơn to lớn.
Của Đại tướng Võ Nguyên Giáp trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Hành quân về nguồn là hoạt động có ý nghĩa thiết thực, mang theo tình cảm, trách nhiệm để tri ân mảnh đất.
Và con người vùng quê cách mạng Cao Bằng bằng nhiều hoạt động an sinh xã hội.
Giúp đỡ nhân dân phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.